Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay 11 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối với 3 bị can.
Về các hành vi giết người và che giấu tội phạm trong vụ án giết người xuất phát từ va chạm giao thông xảy ra vào ngày ba Tết tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Vào ngày 3 tháng 2 năm 2022, tức ngày 3 Tết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang tiếp nhận tin báo về vụ án giết người tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Nạn nhân là anh Thân Văn Tùng, sinh năm 1984, trú tại huyện Việt Yên, đã tử vong.
Sau 4 tiếng tích cực điều tra, lực lượng công an đã đấu tranh làm rõ.
Vận động đối tượng Vũ Văn Lực, sinh năm 1997, đầu thú về hành vi giết người.
Nguyễn Thành Sang sinh năm 1996 và Bùi Thế Quang.
sinh năm 1997, đầu thú cùng với hành vi che giấu tội phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày ba Tết, khi đang trên đường đi chúc Tết.
Xe ô tô của các đối tượng va chạm giao thông với xe ô tô của anh Thân Văn Tùng.
Giữa hai bên xảy ra xô xát khiến anh Tùng bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau vụ việc, các đối tượng lẩn trốn tại nhà Bùi Thế Quang rồi cùng nhau bàn bạc phi tang hung khí.
Liên quan đến vụ xô xát giữa tài xế.

Tải và nhóm phượt thủ xảy ra tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Cơ quan công an đã vào cuộc điều tra sau khi nhận được thông tin và đã tạm giữ một người trong nhóm phượt.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh xô xát giữa nhóm phượt và tài xế xe tải.
Tại địa phận xã Cán Tỉ, huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Nhóm phượt thủ khoảng 20 người mặc áo mưa xảy ra mâu thuẫn với tài xế xe tải mang biển kiểm soát Hà Nội.
Lúc này một số thanh niên trong nhóm phượt đã cầm mũ bảo hiểm lao lên ghế lái hành hung tài xế.
Số khác dùng đá ném liên tục về phía xe tải.
Lái xe sau đó bất ngờ lùi xe, nhấn ga tông vào nhóm phượt khiến mọi người bỏ chạy.
Vận chuyển heroin để lấy tiền công 60 triệu đồng, Sùng A Lù, trú tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu, vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Vào ngày 9 tháng 2 tại quốc lộ 4D thuộc khu vực xã Sơn Bình, huyện Tam Đường.
Khu vực gần cầu Kính, ban chuyên án đã bắt quả tang Sùng A Lù cùng 21 bánh heroin, một xe máy và một số tài liệu liên quan.
Đấu tranh khai thác, Sùng A Lù khai 2 tuần trước đã nhận 21 bánh heroin từ một người đàn ông dân tộc Mông để vận chuyển thuê đến khu vực Cầu Kính, xã Sơn Bình.
Khi mang số ma túy trên đến địa điểm giao hàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cuộc đấu tranh với tội phạm ma túy chưa bao giờ dễ dàng.
Nhất là đối với địa bàn các tỉnh vùng cao, bởi tại đây không chỉ nóng về tình trạng buôn bán, tàng trữ, vận chuyển hàng trắng mà còn nóng về tình trạng sử dụng ma túy của người dân.
Và để loại bỏ ma túy ra khỏi cộng đồng, đặt ra cho lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nơi đây không ít khó khăn.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Hai đối tượng Phạm Văn Dũng sinh năm 1986 và Trương Văn Toàn sinh năm 1962 vừa bị công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bắt quả tang hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Dũng khai nhận là con nghiện lâu năm.
Sau khi nhận được tiền công làm thuê, Dũng và Toàn đã rủ nhau đi mua ma túy để về dùng dần trong dịp Tết vừa qua. Em lấy 300.000 là được heroin trắng này, với lại mấy viên hồng nữa, mấy viên đỏ. Mua xong là hai anh em bọn em là tính mang về để chơi ở nhà, là vừa đi làm rồi lâu lâu rồi lại để dùng thôi, chứ không bán.
Đây là một trong nhiều vụ việc đã được công an huyện Mai Châu triệt xóa trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm vừa qua.
Theo công an huyện Mai Châu cho biết, tệ nạn ma túy trên địa bàn huyện, chủ yếu ma túy nhỏ lẻ trong năm qua vẫn có nhiều dấu hiệu phức tạp.
Các đối tượng trong đường dây buôn bán, vận chuyển ma túy bị bắt thường là các con nghiện hoặc thanh thiếu niên dân tộc thiểu số.
Bỏ học sớm, không hiểu biết, không có công việc ổn định, bị dụ dỗ lôi kéo vào con đường cái chết trắng, trở thành công cụ cho việc tiêu thụ, vận chuyển ma túy.
là người ở nơi khác đến rất là khó khăn
Rất là khó khăn. Thứ hai nữa là cái lực lượng của bọn em rất là mỏng. Tuy là lượng mỏng nhưng mà cũng đã xây dựng đặc tình, bám sát địa bàn và nắm được nhiều thông tin.
Vì vậy là công tác mà phá án cũng có nhiều cái thuận lợi.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn tội phạm và tệ nạn ma túy, Công an huyện Mai Châu đã tập trung đẩy mạnh tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm của toàn dân, nhất là đối với thanh thiếu niên, học sinh, không để kẻ xấu lợi dụng.
Lôi kéo vào hoạt động liên quan đến ma túy, vận động nhân dân tích cực tố giác tội phạm và tệ nạn ma túy.
Huyện Mai Châu được xác định là địa bàn trọng điểm về ma túy, đối tượng nghiện đa số là thanh thiếu niên mới lớn.
Thứ hai là một số các đối tượng đã có tiền án tiền sự về ma túy.
Chúng tôi đã xác định là tội phạm về ma túy thì rất phức tạp và rất nguy hiểm.
Các đối tượng này là thường sử dụng.
Các loại vũ khí và công cụ hỗ trợ chống trả với lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Chúng tôi xác định ngay từ đầu.
Chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị xây dựng kế hoạch cụ thể để phân công lực lượng cụ thể để phối hợp với công an các xã, thị trấn trên địa bàn.
Để chúng tôi để đảm bảo cái chỉ tiêu giao khoán của cả năm.
Với sự quyết tâm cao của lực lượng điều tra tội phạm ma túy, công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Hy vọng rằng tệ nạn ma túy sẽ được kiềm chế.
Và giảm tới mức thấp nhất, đảm bảo sự bình yên cho nhân dân vùng cao này.
Một ổ nhóm tội phạm có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc nằm sâu trong khu dân cư gây bức xúc cho người dân.
Vừa bị công an huyện Thường Tín, Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Đây là một trong những kết quả trong đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc là Lê Đình Giang, chú tại huyện Thường Tín.
Giang sử dụng nhà riêng của mình tại thôn Yên Phú làm nơi đánh bạc.
Tại đây Giang quay tôn kín sân để bên ngoài không nhìn thấy và lắp đặt camera.
Đồng thời cắt cử người trông xe, thu phế từng con bạc vào chơi.
Ngày bình thường, Giang cùng các đối tượng chơi bí mật bên trong nhà tại nhiều địa điểm khác nhau.
Di chuyển liên tục để tránh lực lượng chức năng.
Lợi dụng những ngày Tết, Giang tổ chức hai chiếu bạc dưới hình thức sóc đĩa cho 49 đối tượng chơi.
Tại thời điểm các trinh sát công an huyện Thường Tín ập vào bắt quả tang.
Đã thu giữ hơn 200 triệu đồng tiền mặt tại chiếu bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tạm giữ 45 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Công an thành phố Hà Nội vừa phát đi thông báo truy tìm đối tượng cướp giật tài sản.
Tại tiệm vàng bạc Nam Thành có địa chỉ tại số 20 Ngọc Trì, phường Thạch Bàn, quận Long Biên, Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 21 h 10 phút ngày 14 tháng 1, tại cửa hàng vàng bạc Nam Thành.
Một nam thanh niên vào cửa hàng yêu cầu anh Tạ Văn Đông, sinh năm một nghìn chín.
Là người bán hàng cho xem hai sợi dây chuyền vàng, ba chiếc nhẫn vàng để mua.
Khi anh Đông đặt dây chuyền và nhẫn lên mặt bàn.
Thì đối tượng đeo lên người rồi bỏ chạy ra cửa tàu thoát.
Đặc điểm đối tượng gây án.
Đối tượng nam thanh niên khoảng từ 25 đến 30 tuổi.
Dáng trung bình, cao khoảng 1m68, mắt hơi sâu, sống mũi cao, tóc cắt ngắn bình thường.
Mặc áo khoác gió màu đen, quần bò màu xanh.
Đi giày màu đen, nói giọng Bắc.
Đặc điểm tăng vật, phương tiện gây án.
Một chiếc nhẫn vàng tây màu vàng, mặt vuông có gắn một viên đá màu trắng.
Mặt trong của nhẫn có ký hiệu VN10K, trọng lượng khoảng 2,4 chỉ.
Một chiếc nhẫn vàng ý màu vàng, mặt vuông, có những viên đá nhỏ ở viên nhẫn.
Mặt trong của nhẫn có ký hiệu 750 Italia, trọng lượng khoảng 2,6 chỉ.
Một chiếc nhẫn vàng mặt vuông có chữ Phúc.
Mặt trong của nhẫn có ký hiệu 4 số 9, trọng lượng khoảng 2 chỉ.
Một sợi dây chuyền vàng tây dạng đốt màu vàng, cách ba đốt có một đốt màu trắng.
Mặt hình rồng, rỗng ruột, gần mắt khóa có ký hiệu VN, trọng lượng khoảng 5 chỉ.
Một sợi dây chuyền vàng tây dạng đốt màu vàng, cách hai đốt có một đốt hình Versace.
Rỗng ruột, gần mắt khóa có ký hiệu VN, trọng lượng khoảng 5 chỉ.
Một xe máy nhãn hiệu Honda Way S màu đỏ xám đen, biển kiểm soát.
R 11659, số khung 4314 BI 0411436, số máy JC 43E.
Qua xác minh, xác định chiếc xe máy trên đã được bán cho người sử dụng trên địa bàn thành phố Hà Nội vào tháng 7 năm 2023.
Đề nghị người dân khi phát hiện đối tượng, tang vật và phương tiện gây án có đặc điểm như trên.
Thì tạm giữ ngay và thông báo cho phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội để phối hợp giải quyết.
điện thoại liên hệ sáu mươi chín hai trăm mười chín sáu nghìn bảy trăm tám mươi hoặc ba mươi năm ba trăm chín mươi bảy hai nghìn hai trăm hai mươi hai
Điều tra viên Trần Mai Hiền.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Thị Bích Loan, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại ấp Nhân Thọ 1, xã Nhơn Ái, huyện Phong Điền.
thành phố hà nội
Cần Thơ về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Nguyễn Văn Công Minh, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Phú Ninh, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đức Linh sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Đức B.
Xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng về tội đánh bạc. Đối tượng này có nốt ruồi ngang đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc sáu.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.